Mưa lớn kéo dài từ tối ngày 9 đến sáng nay ngày 10 tháng 10 đã khiến cho nhiều phường xã ở thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An bị ngập sâu trong nước.
Hầu hết các khu dân cư trên địa bàn thành phố đều ngập trong nước.
Riêng tại phường Bến Thủy có nhiều nơi ngập sâu hơn 2 mét.
Chính quyền địa phương đã huy động lực lượng dân quân tự vệ cùng cán bộ đưa thuyền giúp nhiều hộ dân bị ngập sâu di rời người và tài sản.
Do trời mưa quá to, nước ngập sâu nên Sở Giáo dục và Đào tạo đã yêu cầu Phòng Giáo dục thành phố Vinh thông báo cho tất cả các phụ huynh và học sinh cho học sinh nghỉ học.
Đây là lần thứ hai trong năm học này, học sinh thành phố Vinh phải nghỉ học.